Ngày hôm nay ngày 11 tháng 12, Công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Huỳnh Minh Huy sinh năm 1998 và Phạm Ngọc Thạch sinh năm 2000 về hành vi cướp tài sản. Trước đó vào ngày 3 tháng 12, Huy Thạch cùng ba đối tượng khác rủ nhau đi cướp tài sản để lấy tiền tiêu xài. Khi đến công viên trên đường Bến Vân Đồn, quận 4, nhóm đối tượng phát hiện cặp tình nhân đang ngồi tâm sự, liền rút dao khống chế.
Hai bên giằng co, nạn nhân đã bị thương tích ở tay. Sau đó các đối tượng bỏ trốn. Được biết trong nhóm đối tượng có đối tượng chưa đủ 15 tuổi nên cơ quan điều tra chuyển hồ sơ về địa phương xử lý hành chính. Hiện lực lượng công an tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng khác để xử lý theo quy định của.